Ngày 14 tháng 6 tại thành phố Đà Lạt, Tổng cục Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng Bộ Khoa học Công nghệ.
Tổ chức hội thảo khoa học ứng dụng khoa học công nghệ truy xuất nguồn gốc trong sản xuất.
Giải pháp hướng tới nền nông nghiệp bền vững.
Tại hội thảo, các đại biểu đã được nghe giới thiệu đề án 100 của Chính phủ.
Trong việc triển khai áp dụng và quản lý hệ thống truy xuất nguồn gốc.
Hệ thống truy xuất nguồn gốc mã số mã vạch tại Việt Nam theo tiêu chuẩn toàn cầu.
Đang thực hiện thí điểm tại trang trại bò sữa và nhà máy sữa Đà Lạt Milk.
Đây là một chương trình có ý nghĩa thiết thực trong quá trình sản xuất nông nghiệp.
Đặc biệt là nông nghiệp công nghệ cao, nông nghiệp thông minh.
Qua đó giúp các doanh nghiệp, nhà sản xuất, người tiêu dùng cập nhật thông tin.
Nâng cao nhận thức về vấn đề truy xuất nguồn gốc, xuất xứ và chất lượng sản phẩm hàng hóa.
Đồng thời ngăn ngừa hiện tượng gian lận xuất xứ, cạnh tranh không lành mạnh.
Góp phần hướng tới nền nông nghiệp bền vững.